Ngay trong ngày đầu ra quân cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt giữ hai vụ mua bán trái phép.
Chất ma túy với số lượng lớn.
Vào hồi 8 h 30 phút ngày 15 tháng 12, tại khu vực bản Cát, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng Vàng A Sử sinh năm 1983 và Vàng A Bó sinh năm 1980.
Cùng chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 4 cục nhựa thuốc phiện, một khẩu súng tự chế.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Cùng ngày vào hồi 15 h 30 phút tại bản Tảm Hon, xã Tạ Bú, huyện Mường La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện bắt giữ Quảng Văn Toạn, sinh năm 1991 và Lò Văn Quân, sinh năm 1985.
Cùng chú tại xã Trường Pha, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển tàng trữ trái phép 800 viên ma túy tổng hợp, ba gói heroin cùng hai dao nhọn.
hai roi điện và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mang số ma túy trên để bán kiếm lời.